Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã kết luận điều tra, chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố 16 bị can về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo hồ sơ, vào lúc 17 h 30 phút ngày 10 tháng 4 năm 2021, Châu Văn Phụng sinh năm 1989, chú xã Song Phú, huyện Tam Bình, cùng với 4 đối tượng khác cùng chú tại huyện Tam Bình tổ chức nhậu tại một quán trên địa bàn xã Song Phú.
Trong lúc nhậu, Phụng rủ cả nhóm đến quán karaoke trên địa bàn xã Hậu Lộc, huyện Tam Bình để xin tiền. Phụng đã bảo hai đối tượng trong nhóm rủ thêm nhiều người đi cùng để áp đảo tinh thần chủ quán.
Đến nơi, Phụng vào xin tiền chủ quán nhưng không được nên đã cùng với 6 người trong nhóm đập phá tài sản trong quán, gây thiệt hại hơn 4 triệu 500 nghìn đồng.